Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bị can bắt tạm giam đối tượng Thi Thị Thu Ái.
Trú tại xã Bình Lãnh, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra của cơ quan công an, vào năm 2022, bằng hình thức kêu gọi góp vốn mua bán bất động sản.
Trên địa bàn Quảng Nam và Đắk Lắk trong thời gian từ 7 cho đến 10 ngày để hưởng lợi nhuận cao.
Thi Thị Thu Ái đã rụ rỗ nhiều bị hại chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Sau khi chiếm đoạt tiền, Ái sử dụng để trả lãi tiền vay nóng của nhiều người và tiền lợi nhuận.
Mà Ái đưa ra thông tin trước đó với các bị hại.
Qua điều tra ban đầu, số tiền giao dịch qua tài khoản ngân hàng của Ái thông qua hình thức trên.
Lên đến hơn 100 tỷ đồng.
Để phục vụ điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Nam đề nghị những người đã chuyển tiền cho Ái.
Nhưng đến nay chưa được trả, nhanh chóng gửi đơn báo cáo hoặc đến trụ sở cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Địa chỉ số 19 Trần Hưng Đạo, phường Tân Thạnh, thành phố Tam Kỳ, gặp điều tra viên Đinh Thanh Vĩ.
Số điện thoại 077 770 7099 để được giải quyết.